Thực hiện các chương trình hành động xây dựng chỉnh đốn Đảng, ngăn chặn đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống.
Nhiều năm qua, các tri bộ Đảng bộ ở Quảng Ngãi đã thực hiện tốt việc giám sát, xử lý, khắc phục những tồn tại hạn chế từ cơ sở.
Những kết quả ban đầu đã mang lại thêm niềm tin cho đảng viên nhân dân. Phản ánh sau được phóng viên truyền hình nhân dân thực hiện tại huyện Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi.
Bà Nguyễn Thị Tiệu sau nửa năm sống trong lo lắng, nay bà đã bình an trở lại khi vụ việc tiêu cực đã được giải quyết dứt điểm. Anh đang dùng thử cái
Năm 2016, không muốn con đi nghĩa vụ quân sự, bà đã nhờ người quen chạy tiền xin cho con ở nhà.
Sau một thời gian, sự việc tiêu cực đã bị phát giác, các cán bộ đưa ra và xử lý trách nhiệm.
Với bà, nhìn nhận ra sai lầm và sự xử lý nghiêm khắc của các cấp ủy huyện Đức Phổ.
Đối với cá nhân vi phạm, bà cũng an lòng và có niềm tin hơn.
Đúng ra rồi cũng làm cho đến lần này lần sau rồi rút kinh nghiệm. Thật lòng ra nói thì theo trong lòng thì mình cũng phấn khởi chứ. Bởi vì mình nói vậy chứ rồi hầu xe làm rồi bây giờ cho trên đảng nhà nước phải quan tâm là lo cho nó bớt cái xe làm đó để sau này mình phải một người công dân cho tốt để làm ăn vậy thôi. Năm 2016, huyện Đức Phổ có 30 chi bộ, đảng bộ trong sạch vững mạnh, chiếm tỷ lệ 40.
Hai đảng bộ xếp loại yếu kém chiếm 3,6.
Các đảng ủy cơ sở đã thi hành kỷ luật 16 đảng viên, xóa tên 11 đảng viên do vi phạm nguyên tắc điều lệ Đảng.
Qua cái cam kết của các đồng chí thì mình theo dõi trực tiếp và đồng thời là làm việc với lại chi bộ đó. Để.
Giao nhiệm vụ cho chi bộ đó tiếp tục theo dõi và đồng thời là làm cái công tác chính trị tư tưởng cho các đồng chí này.
Những cái khuyết điểm đấy thì chúng tôi cũng đưa ra ngoài Đảng bộ để mà mình cho cả Đảng bộ thấy đó là một cái bài học.
Kinh nghiệm và đồng thời là cũng cảnh báo để cho các chi bộ mình lãnh đạo xem xét trong địa phương của từng thôn.
Bên cạnh việc xử lý nghiêm túc.
Huyện ủy Đức Phổ chỉ đạo các cấp quyết liệt khắc phục những tồn tại, yếu kém ở cơ sở.
Trong đó giám sát, theo dõi các cá nhân vi phạm bị kỷ luật để thay đổi nhận thức, điều chỉnh hành vi không tái phạm.
Đồng thời đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng phong cách Hồ Chí Minh.
Kiên quyết xử lý kịp thời những vi phạm yếu kém của các cấp ủy, đảng viên.
Huyện ủy Đức Phổ phấn đấu năm 2017 sẽ không còn tổ chức đảng yếu kém, phấn đấu 50% chi bộ đảng trong sạch, vững mạnh.

đồng thời để mạnh học tập và làm theo tư tưởng phong cách hồ chí minh
Những tiêu cực hạn chế tổ chức cơ sở Đảng nếu không được chấn chỉnh, xử lý kịp thời sẽ kéo theo sự diễn biến.
Suy thoái đạo đức của đảng viên, điều này sẽ bào mòn niềm tin của nhân dân đối với sự lãnh đạo của Đảng.
Vì vậy, nghiêm khắc xử lý, chấn chỉnh ngay từ những biểu hiện vi phạm, vụ việc tiêu cực từ cơ sở là yêu cầu tiên quyết.
Nòng cốt để tránh những sai lầm gây tổn hại đến uy tín của Đảng với nhân dân.